Hãng hàng không lớn nhất của Nga Aeroflot thông báo lượng hành khách trong tháng 4 năm 2020 của hãng giảm tới 95% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong báo cáo công bố ngày 25 tháng 5, Aeroflot cho biết trong 4 tháng đầu năm 2020, hãng đã vận chuyển tổng cộng 11,4 triệu lượt hành khách, giảm 34,7% so với cùng kỳ năm trước.
Số lượng hành khách giảm mạnh trong tháng 4 với mức giảm 95,2% xuống còn 229.000 lượt hành khách.
Theo Aeroflot, đây là hậu quả của các lệnh phong tỏa nhằm ngăn chặn virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 lây lan mà Nga và nhiều nước đang áp dụng.
Từ ngày 23 tháng 3, cơ quan vận tải hàng không Rosaviatsia của Nga đã cấm mọi chuyến bay quốc tế nhằm ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.